Những ngày đầu tháng 10 năm 2021, trên địa bàn xã Tả Phìn, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu, xảy ra một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Cụ thể, lúc 10 giờ ngày 11 tháng 10 năm 2021, trong khi đi rừng, anh Chảo A Quầy, trú tại bản Phìn Thàng, xã Tà Phìn, phát hiện thi thể chị Chẻo Mí Nải, sinh năm 1972, trú cùng địa phương.
Trong khu rừng tái sinh thuộc bản Sèng Lảng, xã Tà Phìn, nơi phát hiện thi thể chị Nải, có đường đi cực kỳ khó khăn.
Đáng chú ý, một số người thân của nạn nhân cho biết, trước khi bị sát hại, chị Nải có vay tiền vàng bạc trị giá khoảng trên 200 triệu đồng để đi thuê thầy mo làm lễ cúng.
Thế nhưng, khi phát hiện thi thể chị Nải, số tài sản này không thấy ở hiện trường.
Nơi xảy ra vụ án là khu rừng tái sinh thuộc bản Seng Láng, xã Tả Phìn, huyện Sìn Hồ.
Đường đi lại cực kỳ khó khăn. Từ trung tâm của xã vào khu vực hiện trường, chỉ có cách duy nhất là đi bộ.
Giữa những ngày thời tiết chuyển mùa, các cán bộ phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Sìn Hồ và lực lượng kỹ thuật hình sự lặng lẽ làm nhiệm vụ.
Thông tin về cái chết bất thường của nạn nhân được công an huyện Sìn Hồ chuyển đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu.
Xác định đây là vụ án giết người, cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Phòng Cảnh sát Hình sự tham mưu đến Giám đốc Công an tỉnh, xác lập chuyên án do Đại tá Phạm Hải Đăng, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh làm trưởng ban chuyên án.
Ban chuyên án cũng đề nghị các cục, cảnh sát hình sự, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao, kỹ thuật nghiệp vụ của Bộ Công an cùng phối hợp.
Những tổ công tác đầu tiên của Phòng Kỹ thuật Hình sự, Phòng Cảnh sát Hình sự của Công an tỉnh Lai Châu và Công an huyện Sìn Hồ đã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Tại đây, cơ quan công an thu giữ một chiếc gùi nhựa màu xanh, một mảnh ni lông màu trắng, một đôi dép nhựa, một chiếc kẹp tóc và một đầu lọc thuốc lá.
Từ đây đã đặt ra phán đoán chị Nải bị sát hại trong khi đang đi làm lễ cúng và thầy cúng cho chị là một người đàn ông.
Qua khám nghiệm tử thi, phát hiện nạn nhân không có.
Hiệu bị tác động ngoại lực, nhưng dạ dày có nhiều mảnh lá cây màu xanh.
Kết quả khám nghiệm kết luận, nguyên nhân tử vong của nạn nhân có dấu hiệu bị ngộ độc.
Sau đó, cần lấy mẫu để giám định độc chất vị thể.
Qua giám định, Viện Pháp y Quốc gia kết luận, trong máu và phủ tạng nạn nhân có thành phần alkaloid là thành phần độc tố có trong lá ngón.
Cùng thời điểm này, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lai Châu đã dựng lại các mối quan hệ của nạn nhân.
Khoảng 200 đối tượng nghi vấn, bao gồm cả những người làm nghề thầy cúng, lần lượt được đưa vào sàng lọc, rà soát.
Sau 24 giờ tiếp nhận thông tin vụ án, qua những tài liệu, chứng cứ thu thập được.
Ban chuyên án đã dựng được đối tượng nghi vấn số 1 là Triệu Vạn Phúc, sinh năm 1981, trú tại xã Hồ Thầu, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Phúc là đối tượng hành nghề thầy mo hay đi làm lễ cúng cho đồng bào dân tộc ở địa bàn tỉnh Lai Châu, Lào Cai và thường xuyên đến huyện Sìn Hồ.
Bị triệu tập lên làm việc, Phúc quanh co phủ nhận việc có mặt tại địa bàn huyện Sìn Hồ trước và trong thời gian xảy ra vụ án.
Liên tục đưa ra những chứng cứ ngoại phạm.
Với những nội dung Phúc đưa ra, ban chuyên án đã cử các tổ công tác vừa kiên trì đấu tranh, vừa tiến hành xác minh lời khai của đối tượng.
Đoạn đường từ hiện trường vụ án đến nơi Phúc ở là 100 km đường rừng.
Một ngày, các điều tra viên phải chờ đi trở lại nhiều vòng.
Đối tượng khai đến đâu lại xác minh đến đó.
Với sự kiên trì.
Các điều tra viên đã chứng minh những lời khai của Phúc đều sai sự thật.
Khi bị vạch trần, gã thầy cúng lại thay đổi lời khai, tự nhận có liên quan đến vụ án.
Thế nhưng chỉ là người mối lái để nạn nhân gặp một thầy cúng khác.
Phúc kể lại, do biết chị Nải có nhu cầu thuê thầy cúng để giải quyết mâu thuẫn về đất đai.
Thế nên đã giới thiệu cho nạn nhân gặp thầy cúng L để cúng xấu, tức cúng làm hại người có mâu thuẫn với chị Nải.
Phúc còn cung cấp cho cơ quan điều tra chi tiết thầy cúng L đi cùng hai thanh niên vào thời điểm trùng khớp với vụ án.
Thầy cúng Lời sau đó được triệu tập về cơ quan công an.
Trong lúc này, anh L tỏ ra lo lắng và khẳng định không liên quan đến cái chết của chị Nải.
Theo dõi toàn bộ diễn biến tâm lý của Triệu Vạn Phúc và người có liên quan.
Các thành viên trong ban chuyên án đã nhận thấy sự bất thường.
Từ đó, các điều tra viên tỉ mỉ dựng lại lời khai của thầy cúng L và chứng minh sự trong sạch cho anh ta.
Kể lại với chúng tôi.
Về quá trình đấu trí với Triệu Vạn Phúc, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu cho biết.
Gần 20 năm công tác trong lực lượng công an nhân dân, đã tham gia khám phá nhiều vụ trọng án.
Thế nhưng anh chưa thấy đối tượng nào gian xảo như Phúc.
Để ghi lời khai của đối tượng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lai Châu đã phải huy động các điều tra viên giỏi.
Những người có kinh nghiệm trong quá trình điều tra, bởi Triệu Vạn Phúc rất biết đoán ý của người đối diện.
Để đánh lạc hướng điều tra, đối tượng liên tục thay đổi lời khai theo hướng có lợi cho anh ta.
Khi người có liên quan là L được triệu tập về cơ quan công an, đã tỏ ra vô cùng hoang mang lo lắng và kêu gào rằng bị oan uổng.
Thì Phúc vẫn bình thản. Anh ta còn động viên thầy cúng L, đã làm thì phải nhận tội.
Theo đó, toàn bộ diễn biến tâm lý của đối tượng Triệu Vạn Phúc và người có liên quan.
Trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lai Châu và các thành viên trong ban chuyên án đã nhận thấy sự bất thường.
Từ đó, họ tỉ mỉ dựng lại lời khai của người đàn ông tên L, chứng minh sự trong sạch cho anh ta.
Với những tài liệu, chứng cứ chứng minh, Triệu Vạn Phúc đã phải khai nhận hành vi phạm tội của bản thân.
Triệu Vạn Phúc làm thầy cúng đã nhiều năm và là người có uy tín trong đồng bào người Dao ở Lào Cai và Lai Châu.
Theo phong tục tập quán, người Dao một năm phải cúng giải hạn từ 1 đến 2 lần.
Họ sẵn sàng bỏ ra rất nhiều chi phí để thực hiện các nghi lễ tâm linh.
Trước thời điểm xảy ra vụ án, con trai của Phúc đi viện, thế nên anh ta rơi vào cảnh nợ nần chồng chất.
Khi biết chị Chéo Mỹ Nải là người có điều kiện kinh tế, cần tìm thầy cúng để giải quyết việc tranh chấp đất nương do tổ tiên để lại.
Phúc nảy sinh ý định lừa nạn nhân gom tài sản để làm lễ, sau đó giết nạn nhân để chiếm đoạt tài sản.
Nghĩ là làm, Triệu Vạn Phúc nhận làm thầy cúng giải quyết việc của chị này.
Để chiếm đoạt tiền của nạn nhân, đối tượng yêu cầu chị này chuẩn bị các đồ phục vụ làm lễ giải hạn gồm.
Hai kg bạc, 3,6 gram vàng, 36 triệu đồng, ba gói gạo, ba chiếc bùa, ba lá cây cầm kìa.
Nếu không có vàng thì thay bằng bạc, 1 gram vàng bằng 1,2 kg bạc.
Về phần chị Nải, để có số tiền trên.
Chị đã vay mượn của rất nhiều người, trong đó có những đồ đạc là kỳ vật của người Dao thường dùng để trong nhà.
Đó là những món trang sức được tặng vào các sự kiện lớn của gia đình như cưới hỏi, không được mang bán.
Ngày 6 tháng 10, chị Nải gặp Phúc.
Đưa trước số tiền 22 triệu đồng và thông báo đã chuẩn bị đủ lễ.
Để tránh bị phát hiện, đối tượng nói với nạn nhân là không được kể với ai, nếu không việc cúng sẽ mất thiêng.
Cùng ngày, Phúc vào rừng tìm lá ngón mang về nhà nấu lấy nước đổ vào chai nhựa.
Đến ngày 10 tháng 10, gã mang theo chai nước lá ngón và hẹn chị Nải lên khu rừng tái sinh cúng.
Quá trình làm lễ, Phúc đưa cho chị Nải uống chai nước lá ngón.
Người phụ nữ không chút nghi ngờ đã uống chai nước độc và ra đi trong oan uổng.
Khi thấy chị Nải nằm bất động, Phúc liền chiếm đoạt toàn bộ tài sản của chị mang về nhà, chôn giấu ở nương chè của gia đình.
Quá trình điều tra, ban chuyên án thu giữ những tài sản mà Phúc chiếm đoạt của nạn nhân.
Thân rễ cây lá ngón còn lại nơi Phúc lấy để nấu nước đầu độc nạn nhân.
Những công cụ, phương tiện đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Ngày 23 tháng 9 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Lai Châu đã tuyên phạt bị cáo Triệu Vạn Phúc 2 năm tù.
Về tội vu khống, 20 năm tù về tội trộm cắp tài sản, tử hình về tội giết người, tổng khung hình phạt là tử hình.
Đó là bản án hoàn toàn thích đáng cho kẻ thù ác đầy gian xảo.
Theo dõi toàn bộ diễn biến tâm lý của Triệu Vạn Phúc và người có liên quan.
Các thành viên trong ban chuyên án đã nhận thấy sự bất thường.
Từ đó, các điều tra viên tỉ mỉ dựng lại lời khai của thầy cúng L và chứng minh sự trong sạch cho anh ta.
Nhớ lại thời điểm điều tra vụ án, các thành viên ban chuyên án đều khẳng định.
Chưa thấy đối tượng nào gian xảo như Phúc.
Gã rất biết đoán ý của người đối diện, liên tục thay đổi lời khai theo hướng có lợi cho mình và đánh lạc hướng điều tra.